Đều thu hút được sự tham gia của hàng nghìn học sinh, phụ huynh trên khắp cả nước.
Và đều nhận được sự quan tâm, ủng hộ từ Bộ Khoa học và Công nghệ cùng nhiều cấp quản lý.
Con tôi có các cái kỹ năng sống, có những cái mà trải nghiệm mà tôi nghĩ rằng là đúng là phải có những cái người truyền lửa.
Thì mới có thể khiến cho con mình có được những cái mà cảm nhận để có thể tham gia vào cái cuộc sống mà thực ra trải nghiệm, thực sự là trải nghiệm.
Chứ không phải là những cái kiến thức mang tính chất là lý thuyết, học môn khoa học mà nếu mà chỉ học trên sách vở.
Thì chắc chắn là các con tôi sẽ không thích được như là các con tôi được thực hiện tham gia xây dựng chương trình.
Và phát minh những cái sản phẩm mà các con tôi đang nghiên cứu.
Tôi thấy phương pháp và mô hình khoa học này thì rất bổ ích cho các con.
Thứ nhất là các cháu học lý thuyết xong rồi đi đôi với thực hành.
Thì tạo nên cho các con cái sân chơi rất bổ ích.
Tôi thấy rằng là cái phương pháp giáo dục theo mô hình STEM này rất có hiệu quả.
Và có vai trò rất là quan trọng đối với các con học sinh.
Vì là các con được học đi đôi với hành.
Rất là và cái mô hình này đã kích thích được cái sự tò mò.
Cái sự ham mê học hỏi, đam mê khám phá, tìm tòi nghiên cứu khoa học của các con.
Và từ đó các con cảm thấy là các cái bộ môn khoa học như là vật lý.
Sinh học hay là hóa học khi học ở trên lớp không còn cảm thấy khô khan nữa.
Mà trái lại các con lại cảm thấy là vô cùng là hay và có nhiều kiến thức bổ ích, gần gũi với cuộc sống của các con.
Chỉ sau 6 năm vào Việt Nam, đến nay mô hình STEM đã lan tỏa đến gần 400 trường tiểu học cơ sở và trung học cơ sở trên khắp cả nước.
Tháng 8 năm 2015, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có chỉ thị số 3131.
Quyết định triển khai chương trình giáo dục STEM vào các trường học phổ thông của Việt Nam.
Điều đó đã mở ra những hướng phát triển mới cho giáo dục STEM.
Có một cái điều thì tôi tin chắc đây là một cái hướng mà chắc chắn là các nhà quản lý lãnh đạo đến các giáo viên.
Nên coi đó là một cái lĩnh vực được ưu tiên đầu tư.
Bởi vì Đảng và Nhà nước luôn xác định giáo dục đào tạo.
Và khoa học công nghệ là quốc sách hàng đầu.
Thì đây chính là một cái sự tích hợp giữa giáo dục và khoa học công nghệ.
Đây là những cái thành tố quan trọng nhất cho cái sự phát triển của đất nước chúng ta trong thời gian tới.
Do vậy tôi tin rằng cái mô hình STEM này nên được đưa vào trong cái chương trình giáo dục của chúng ta.
Nhiệm vụ trọng tâm của ngành giáo dục là tiếp tục thực hiện chương trình hành động của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Về đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục và đào tạo.
Trong đó, ngành giáo dục sẽ tiếp tục đẩy mạnh việc vận dụng các phương pháp giáo dục hiện đại.
Các mô hình giáo dục tiên tiến vào điều kiện giáo dục Việt Nam.
Tuy nhiên, vẫn cần có những chính sách cụ thể để tạo đà cho mô hình này phát triển.
Vâng, thưa bà, là một phóng sự ngắn thôi.
Tuy nhiên thì cũng đã giúp chúng tôi phần nào cảm nhận được không khí của ngày hội STEM.
Có thể nói là chưa có hoạt động nào liên quan đến những kiến thức về khoa học công nghệ tưởng chừng như khô cứng.
Mà lại vui và nhiều tiếng cười như vậy.
Cá nhân bà thì sao ạ? Bà có thể chia sẻ với chúng tôi những cái cảm nhận của bà.
Cũng như là những cái ký ức của bà về cái ngày hội STEM đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam ạ.
Lần đầu tiên chúng tôi tổ chức tại Cục Thông tin Khoa học và Công nghệ Quốc gia.
Thì đúng là chúng tôi cũng rất là ngạc nhiên.
Bởi vì cứ nghĩ là.
Bởi vì chúng tôi lại là tập trung vào cái đối.
Tượng là từ 7 đến 12 tuổi.
Bởi vì nghĩ rằng là cái tuổi đó là rất là tò mò.
Và muốn là ham học hỏi, muốn hỏi rất là nhiều thứ.
Thế và chúng tôi đã tập trung vào cái độ tuổi đó.
Thì cứ nghĩ là các cháu học sinh nó sẽ rất là mất trật tự.
Rồi là sẽ cứ mạnh ai người ấy chạy.
Nhưng mà thực sự là khi mà chúng tôi làm mới thấy được là.
Các em nó thích lắm, nó ham mê.
Thì để thấy được là.
Thực sự là rất là hiệu quả.
Cái đầu tiên hiệu quả đó là.
Nó đam mê để nó được ở lại.
Và nó để xin để nó được tham gia vào.
Được trải nghiệm để rồi có kinh nghiệm.
Và làm các cái sản phẩm mà tự tay mình làm.
Thì đấy là cái mà tôi nghĩ là từ trước đến nay là chưa có một cái.
Cái phương pháp giáo dục nào như vậy.
Chính vì vậy mà tôi nghĩ là chúng tôi đã có kế hoạch.
Là làm thế nào một năm ít ra cũng phải tổ chức hai lần.
Cái ngày hội STEM tại Cục Thông tin Khoa học Công nghệ Quốc gia.
Để cho mỗi lần là có khoảng độ 1.000 em học sinh được tham dự.
Vâng, có thể nói là sức lan tỏa được thể hiện rất là rõ qua số lượng.
Cũng như là cái sự háo hức của các em học sinh khi mà tham gia những sự kiện như là ngày hội STEM.
Và theo số liệu mà chúng tôi được biết thì hiện nay có gần 400 trường trên khắp cả nước.
Đang đưa STEM vào.
Tuy là mới chỉ dừng lại ở cái cấp độ là câu lạc bộ một cách tự nguyện thôi.
Tuy nhiên là điều đó cũng đã chứng minh được cái sức hút của STEM rồi.
Bà chia sẻ như thế nào về điều này ạ?
Tôi nghĩ là mới 6 năm mà được 400 trường như thế thì là quá tốt.
Bởi vì thực sự là một cái phương pháp mới vào là nó phải có một cái giai đoạn thử nghiệm.
Sau đó nó phải có tính phù hợp.
Rồi trong cái thử nghiệm đó sẽ phải rút ra những cái gì nó phù hợp với lại từng nước.
Ví dụ ở Việt Nam phải rút ra.
Vì có nhiều phương pháp giáo dục khác nhau.
Nhưng mà với phương pháp nào mà nó có đủ tổng hòa.
Các cái điều kiện mà làm cho cái phát triển của đối tượng.
Thì như thế thì nó sẽ được lâu bền và nó sẽ lan tỏa được tốt hơn.
Và cái STEM cũng vậy.
Cái STEM là một cái phương pháp giáo dục phải nói là rất ưu việt.
Nhưng mà cũng đòi hỏi là cái nhận thức của phụ huynh cũng như là thầy cô giáo phải rõ.
Tại Hoa Kỳ thì được biết là giáo dục STEM.
Đã được đưa vào đào tạo chính thức.
Trong khi đó ở Việt Nam đến bây giờ thì cũng mới chỉ dừng lại ở cái cấp độ câu lạc bộ.
Và câu lạc bộ tham gia một cách tự nguyện mà thôi.
Vậy thì theo bà, lộ trình giáo dục đưa giáo dục STEM vào trong các cái trường của chúng ta hiện tại có bị chậm hay không ạ?
Tôi nghĩ là thế này.
Tại sao chúng ta vào nói là chậm chẳng hạn.
Thì bởi vì là thực ra mà nói thì mỗi một cái phương pháp nào cũng vậy.
Là cần chúng ta cũng cần thử nghiệm.
Cái phương pháp STEM này.
Là phải có cái sự nhận thức rất là rõ ràng.
Ví dụ như chúng ta muốn cái đầu ra của chúng ta.
Là những con người rất là chủ động.
Và phải năng động trong tất cả mọi hoàn cảnh mà phải biết làm việc theo nhóm.
Chứ không phải là cứ một mình là cứ hì hụi làm.
Sau đó báo cáo kết quả.
Mà ở đây khi mà gọi là thế kỷ 21 là thế kỷ của gọi là.
Công nghiệp 4.
Công nghệ 4.0.
Rồi là với lại Internet of Things.
Tức là gọi là.
Cái công nghệ thông tin nó đã đi vào hầu hết trong tất cả.
Cuộc sống của con người.
Thì không có một cái đội ngũ nhân lực cao ấy.
Thì sẽ không thể nào mà nắm bắt được.
Với trong cái thế kỷ 21 này.
Cho nên là tôi nghĩ là.
Cái đào tạo STEM, một cái phương pháp STEM.
Mặc dù là phải rất là thận trọng trong cái việc là vào có phù hợp với Việt Nam hay không.
Nhưng mà với cái hiệu quả như thế thì tôi nghĩ đấy cũng là một trong những.
Phương pháp mà tốt nhất hiện nay.
Và tôi nghĩ là.
Nếu mà vì là nói là chậm thì cũng chưa phải chậm.
Bởi vì sau khi mà càng ngày cái lan tỏa của STEM nhiều đấy.
Thì chắc chắn là các nhà quản lý giáo dục sẽ nhận thức được.
Cái việc mà đưa cái giáo dục STEM vào trong nhà trường.
Ở một cái môn học chính khóa.
Trong tương lai gần thôi.
Tháng 8 năm 2015 thì Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có chỉ thị 31.
Khuyến khích việc triển khai các chương trình giáo dục mới.
Bà đánh giá như thế nào về những thay đổi đã có sau khi chỉ thị này ra đời?
Cái chỉ thị 3131 đấy rất là tốt.
Rất là tốt để mà có một cái căn cứ pháp lý quan trọng.
Có cái phần gọi là tiếp tục đổi mới các cái phương pháp giáo dục.
Mà tiếp thu các cái phương pháp giáo dục tiên tiến trên thế giới.
Thì tôi nghĩ đấy là một căn cứ pháp lý.
Rất là quan trọng.
Tuy nhiên, giống như là Bộ Khoa học Công nghệ của chúng tôi thôi.
Khi muốn một cái kết quả nghiên cứu khoa học nào mà được đưa vào ứng dụng thực tiễn.
Là phải qua một cái dự án sản xuất thử thử nghiệm.
Sau đó phải hợp chuẩn hợp quy.
Thì lúc đấy mới được ra đại trà.
Và cái STEM này cũng thế.
Khi một phương pháp giáo dục hiện đại đưa vào.
Thì cũng phải được một cái thử nghiệm, một mô hình.
Ở một cái trường nào đó hoặc là một cái khu vực nào đó.
Sau đó chúng ta rút kinh nghiệm.
Để rồi đưa ra một cái giáo trình cho cái phương pháp này.
Chẳng hạn thế thì lúc đấy bắt đầu mới phổ cập được.
Thì lúc đấy mới đưa vào hẳn là chính khóa hay không chính khóa.
Và lúc đấy mới hẳn có một cái đề án phát triển theo phương pháp giáo dục nào.
Thì thực sự là tôi nghĩ là đấy cũng là một cái.
Một cái quy trình.
Để mà đưa một cái phương pháp giáo dục tiên tiến vào.
Và như thế cũng đúng thôi.
Bởi vì không phải cái nào nó cũng phù hợp.
Nhưng cái phù hợp nhất.
Đó là làm thế nào đấy.
Để mà đào tạo ra một cái.
Các cháu học sinh trở thành một cái nhân lực.
Trong tương lai mà rất là tự tin.
Rất là chủ động, có trí tuệ.
Có thể thích ứng được mọi hoàn cảnh.
Đấy là mục tiêu đầu ra của giáo dục hiện nay.
Vâng, từ chỉ thị đến một cái quyết định của chính phủ.
Thì vẫn còn một cái khoảng cách.
Vẫn còn những cái bước mà chúng ta cần phải tiến.
Vậy thì chúng ta cần phải làm như thế nào?
Cần có những cái biện pháp như thế nào?
Để có STEM có thể được công nhận.
Và được đưa vào giảng dạy.
Một cách phù hợp nhất với cái điều kiện của Việt Nam.
Và phát huy được hiệu quả của nó?
Trước tiên thì tôi nghĩ là.
Các nhà lãnh đạo của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Sẽ thấy được cái hiệu quả của cái STEM này.
Để mà có được một cái đề án phát triển toàn diện.
Bằng đổi mới toàn diện giáo dục đào tạo.
Bằng phương pháp hiện đại tiên tiến.
Và có thể lấy giáo dục STEM là một cái.
Một cái giải pháp, một cái phương pháp.
Cho cái đổi mới này.
Thế thì cái đó thì là nó có một quy trình.
Thì Bộ Giáo dục Đào tạo sẽ phải có một đề án.
Của đề án phát triển.
Và tôi nghĩ là với một cái sức lan tỏa.
Và cái hiệu quả của cái giáo dục STEM này.
Thì mà muốn mục tiêu mà lại muốn có một cái đội ngũ nhân lực.
Công nghệ cao trong tương lai.
Thì mà không thể không.
Bởi vì chúng ta vào.
Cộng đồng kinh tế phát triển ASEAN.
Lúc đấy là chuyển dịch nhân lực tự do.
Rồi là vào TPP.
Thế thì lúc đấy thì nếu không có một đội ngũ nhân lực cao.
Thì chúng ta sẽ thua thiệt ngay tại Việt Nam.
Chứ không cần phải là đi ra thế giới.
Thế cho nên là đấy cũng là một bài toán.
Để cho các nhà quản lý giáo dục.
Là phải.
Nghiên cứu và làm thế nào để mà.
Quyết định nhanh.
Để tìm kiếm được một cái phương pháp giải quyết tốt nhất.
Và chắc hẳn là chúng ta cũng chờ đợi những cái bước tiến.
Những cái hành động thể hiện.
Sự quan tâm từ phía chính phủ.
Liên quan đến vấn đề này đúng không ạ?
Tôi nghĩ là chắc chắn Bộ Giáo dục Đào tạo.
Mà sau khi rút kinh nghiệm.
Của các cái hoạt động này.
Đang là hoạt động ngoại khóa.
Mà bây giờ muốn là trở thành chính khóa.
Thì cũng cần phải có một cái đề án.
Để trình chính phủ.
Để mà đưa cái hoạt động này vào.
Và tôi nghĩ là.
Khi mà đã có được những các cái kinh nghiệm.
Của 400 trường như thế.
Thì là có một cái cơ sở thực tiễn.
Ngoài cơ sở lý luận ra.
Thì sẽ có cơ sở thực tiễn.
Trong nước và ngoài nước.
Để làm thế nào đấy đưa cái giáo dục STEM vào trong nhà trường.
Và tôi nghĩ đề án là tất yếu.
một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của bà
dành cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Xin cảm ơn.
Quý vị và các bạn thân mến.
Việt Nam đang trên con đường hội nhập.
Với các quốc gia có văn hóa khác nhau.
Và nhu cầu trao đổi công việc.
Và nhân lực cũng ngày một tăng cao.
Bối cảnh đó thì đòi hỏi.
Ngành giáo dục cũng cần chuẩn bị.
Cho học sinh những kiến thức, kỹ năng.
Theo chuẩn toàn cầu.
Và STEM là một phương pháp giáo dục được kỳ vọng.
Có thể đáp ứng được những yêu cầu đó.
Đến đây thì thời lượng của chương trình.
Câu chuyện hội nhập cũng đã hết.
hẹn gặp lại